Ngay sau khi đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam giành thắng lợi lịch sử trước đội tuyển U23 Iraq.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Thư có đoạn viết.
Với tinh thần quả cảm, ý chí và bản lĩnh của con người Việt Nam.
Dưới sự chỉ đạo của huấn luyện viên Park Hang Seo.
Đội tuyển của chúng ta đã giành thắng lợi sau loạt sút luân lưu 11 m.
Sau 120 phút thi đấu đầy kịch tính.
Bằng chiến thắng đầy ý nghĩa này.
Đội tuyển U23 Việt Nam lần đầu tiên đã vào vòng bán kết U23 châu Á.
Đây là niềm tự hào lớn lao của thể thao Việt Nam nói chung và bóng đá Việt Nam nói riêng.
Thay mặt Chính phủ, tôi gửi những lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Tới toàn thể đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam và cá nhân huấn luyện viên Park Hang-seo.